Theo giáo sư tiến sĩ Đặng Đức Anh, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Trong tuần này sẽ có 3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna về đến Việt Nam.
Đây là lô vaccine do chính phủ Hoa Kỳ viện trợ thông qua cơ chế COVAX Facility.
Bộ Y tế cho biết Pfizer cũng đồng ý tăng số lượng vaccine COVID-19 cung cấp cho Việt Nam trong quý 3.
Từ 3 triệu lên 3,5 triệu liều và đồng ý bán thêm 20 triệu liều trong năm 2021.
Nâng tổng số liều vaccine Pfizer dự kiến bán cho Việt Nam là 51 triệu liều, tăng 20 triệu liều so với kế hoạch.
Như vậy, ngoài 105 triệu liều đã cam kết, đã ký hợp đồng, 70 triệu liều đang đàm phán và có khả năng sẽ ký được.
Thì dự kiến trong năm 2021 và đầu năm 2022, Việt Nam sẽ có tổng cộng 175 triệu liều.